Đến hơn 5.000 hộ sinh sống. Đây là nguyên nhân chính gây ùn tắc giao thông hiện nay. Phát biểu chỉ đạo tại buổi họp, Thủ tướng nhấn mạnh do nhiều yếu tố khác nhau nên tình trạng ùn tắc giao thông đã lên đến 41 điểm nghiêm trọng.
Chọn quần áo cho chính bản thân mình, tủ quần áo từ thiện trên đường Nguyễn Chí Thanh và Quán Sứ còn đón không ít những người đến lựa vài tấm áo tốt cho con cháu nhỏ ở nhà, hàng xóm hay công nhân lao động không đủ điều kiện mua đồ mới khi năm mới Đinh Dậu đang cận kề.
Người cần đến lấy, người có mang cho. Trang phục mang đến ủng hộ cũng rất đa dạng, phổ biến nhất là áo khoác, áo len các loại, sau đó là quần bò, trang phục bảo hộ lao động và rất nhiều đồ cho trẻ em.
Hầu hết quần áo đều còn lành lặn và khá sạch sẽ, chứng tỏ người đem cho.
Thực sự mong những manh áo, tấm quần của mình sẽ giúp ích được ai đó xua tan giá lạnh mùa đông.
Mà nếu mà những người khác thì người ta có thể người ta cần, cho nên là tôi chọn những cái mà nói chung là còn tốt, chứ còn những cái mà gọi là xấu thì cũng không chả mang đến, nói thật là như thế. Mới xuất hiện ở Hà Nội khoảng một tháng nay, nhưng tủ quần áo di động ai thừa đến ủng hộ, ai thiếu đến lấy đã.
đã tự nhiên tủ quần áo di động ở hà nội đã được tạo ra và tủ quần áo di động ở hà nội đã được tạo ra
Nhân không bỏ trốn. Nhiều phạm nhân cũng đã được chuyển tới các nhà tù khác nhằm giảm bớt tình trạng quá tải.
Bộ Tư pháp Brazil đã triệu tập một cuộc họp với cơ quan an ninh của tất cả các bang trên toàn quốc vào ngày 17 tháng 1 tới để đưa ra các biện pháp khắc phục tình trạng hiện nay.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.